Tại Phủ Chủ tịch, sau cuộc hội đàm cấp cao, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã chủ trì họp báo chung, thông báo với các phóng viên báo chí Việt Nam, Hàn Quốc và quốc tế về kết quả cuộc hội đàm.
Tại buổi họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thông báo, hai nhà lãnh đạo đã cùng đánh giá về quan hệ Việt Nam-Hàn Quốc sau hơn 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, thảo luận về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm. 과학기술, 인프라, 스마트 시티.
Trên cơ sở sự tin cậy ngày càng cao, cùng chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Moon Jae-in khẳng định cam kết và quyết tâm chính trị của mỗi bên trong việc đưa quan hệ hai nước tiếp tục phát triển sâu rộng, Trong đó có Hàn Quốc. thống nhất các phương hướng lớn cho quan hệ hai nước trong thời gian tới.

Tổng thống Moon Jae-in cũng xác định phương hướng hợp tác giữa hai nước thời gian tới sẽ là đẩy mạnh trong nhiều lĩnh vực như đào tạo, công nghiệp, năng lượng, môi trường, lao động, văn hóa du lịch, giao lưu nhân dân.
Hàn Quốc xác định Việt Nam là đối tác viện trợ phát triển lớn nhất, tiếp tục dành cho Việt Nam các khoản viện trợ phát triển, tín dụng ưu đãi phù hợp với điều kiện, nhu cầu của Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực khoa học công nghệ.
hạ tầng và đô thị thông minh, năng lượng sạch, nông nghiệp và phát triển nông thôn, ứng phó biến đổi khí hậu, đào tạo nguồn nhân lực và hành chính công. 2020년까지 교육의 1천억 불이라는 공동의 목표 달성에 크게 기여하리라는 점을 강조했습니다. Tiếp tục thúc đẩy mở rộng giao lưu văn hóa, giáo dục, du lịch, tăng cường hơn nữa sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau trong các tầng lớp xã hội, quan tâm hỗ trợ, bảo vệ và tạo điều kiện thuận lợi cho công dân của nhau, 인프라 건설 분야와 미래 성장을 위한 협력을 확대해 나가기로 했습니다. 첨단 기술과 스마트 시티 등 신성장 동력 창출을 통해 4차 산업혁명 시대에 함께 대응해 나가기로. củng cố nền tảng xã hội vững chắc cho phát triển quan hệ hai nước.
Vui mừng trước những kết quả hợp tác đạt được.
Trong thời gian qua, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ niềm tin vào tương lai tươi sáng của quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Tổng thống Moon Jae in cũng nhấn mạnh, Hàn Quốc và Việt Nam là những người bạn rất đặc biệt của nhau.
Trên hết là sự tương đồng trong lịch sử, văn hóa, xã hội.
Những mối giao lưu từ trong lịch sử xa xưa đến mối nhân duyên giữa con người với con người đã đưa quan hệ hai nước gần gũi với nhau.
Mối quan hệ sâu sắc giữa hai nước chính là nền tảng cho sự phát triển hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Việt Nam là đối tác hợp tác trọng tâm của Hàn Quốc và Hàn Quốc là đối tác hợp tác trọng điểm của Việt Nam.
Việt Nam cũng là quốc gia quan trọng nhất trong chính sách hướng Nam mới mà chính phủ Hàn Quốc đang tiến hành.